Vụ quan trọng, tạo nền tảng xây dựng vững chắc thế trận lòng dân. Song để thay đổi được cách nghĩ, cách làm của bà con là điều không hề đơn giản. Với quyết tâm lớn, các chiến sĩ đã xuống tận bản, vào nhà các hộ dân, trực tiếp hướng dẫn cách chăn nuôi, áp dụng khoa học kỹ thuật cho các giống cây trồng mới.
Trong những năm qua thì đồn biên phòng Thanh Luông thì cũng đã rất là tích cực giúp đỡ những gia đình hộ nghèo khó khăn ở trên địa bàn ba xã Thanh Luông, Thanh Hưng, Thanh Nưa về những con giống, cây trồng, vật nuôi.
Hướng dẫn các hộ này về kỹ thuật, hướng dẫn họ chăn nuôi.

Nhà ông Lò Văn Đoàn nhiều năm trước thiếu lương thực mấy tháng trong năm.
Kinh tế gia đình không có gì ngoài ngô, khoai, sắn.
Trong quá trình mà giúp đỡ về ngày công lao động cũng như là phối hợp với lại các cái ban ngành đoàn thể giúp đỡ về kỹ thuật, hướng dẫn bà con là phát triển kinh tế như là trồng lúa, rồi là vật nuôi cây trồng, thì bà con cũng đã thay đổi được cái nhận thức và cái tập quán canh tác.
trong quá trình giúp đỡ về kỹ thuật hướng dẫn bà con phát triển kinh tế trồng lúa vật nuôi cây trồng bà con đã thay đổi được nhận thức